Công an các đơn vị địa phương cần nâng cấp hoàn thiện hệ thống cơ sở phần mềm có liên quan đến triển khai thực hiện dịch vụ công.
Nhằm phục vụ hiệu quả hơn nữa người dân, doanh nghiệp.
Tiếp tục thực hiện những giải pháp nhằm thúc đẩy, nâng cao tỷ lệ người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Đây là chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết thực hiện đề án 06 trong toàn lực lượng công an nhân dân 6 tháng đầu năm 2023 do Bộ Công an tổ chức vào sáng nay.
Tham dự hội nghị có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các cục chức năng của Bộ Công an.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an đến Công an 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và đến cấp huyện, cấp xã.
sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba
Với sự quyết tâm quyết liệt trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an và sự vào cuộc quyết liệt của công an các đơn vị địa phương.
Việc triển khai đề án 06 trong Công an Nhân dân đã mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần tích cực vào mục tiêu xây dựng nền hành chính văn minh, phát triển kinh tế xã hội và phòng chống hiệu quả tội phạm.
Đến nay, Bộ Công an đã hoàn thành việc bãi bỏ yêu cầu nộp, xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy hoặc giấy tờ có yêu cầu xác nhận của địa phương nơi cư trú đối với 28 thủ tục hành chính khi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú không còn giá trị sử dụng sau ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Đã hoàn thành cung cấp 224 trên 224 dịch vụ công theo quyết định 430 ngày 26 tháng 1 năm 2023 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an, đạt tỷ lệ 100%.
Đã cấp trên 82,8 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip. Công an 63 trên 63 địa phương đã nỗ lực hoàn thành cấp 100% căn cước công dân cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn. Thu nhận và phê duyệt 52,9 triệu hồ sơ cấp định danh điện tử, trong đó kích hoạt 31,7 triệu tài khoản.
Có 5 địa phương đã hoàn thành cấp tài khoản định danh điện tử gồm Hà Nam, Hà Tĩnh, Nam Định, Hưng Yên, Lạng Sơn.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối 15 bộ, ngành, 4 doanh nghiệp và 63 địa phương.
Việc đẩy mạnh kết nối, chia sẻ ngoại ngành, nội ngành đã phục vụ tốt công tác phòng chống tội phạm cũng như phục vụ hiệu quả phát triển kinh tế xã hội, duy trì đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Hệ thống được đảm bảo an ninh, an toàn thông tin.
Tại hội nghị, Thiếu tướng Đặng Hồng Đức, Chánh Văn phòng Bộ Công an báo cáo kết quả triển khai dịch vụ công trực tuyến trong lực lượng Công an Nhân dân 6 tháng đầu năm 2023 và nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Dưới sự điều hành của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc, hội nghị đã tập trung tham luận xoay quanh những khó khăn tồn tại trong việc thực hiện đề án 06 tại các đơn vị địa phương, qua đó đề xuất những giải pháp cụ thể nhằm triển khai hiệu quả đề án 06 trong Công an Nhân dân.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, qua triển khai đề án 06, niềm tin của người dân, doanh nghiệp, xã hội ngày càng được nâng cao, khẳng định lực lượng công an tiên phong gương mẫu đi đầu, dẫn dắt trong triển khai đề án 06, chuyển đổi số quốc gia.